Nghề xây dựng dân dụng đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn lao động.
Hầu hết những lao động tự do làm việc cho các chủ thầu xây dựng tư nhân.
Đang phải chấp nhận một thực tế là làm việc không có hợp đồng, không có bảo hiểm y tế.
Không được tập huấn kiến thức cơ bản về vệ sinh an toàn lao động và không được trang bị bảo hộ lao động.
Đây là hình ảnh những người thợ xây làm việc chênh vênh trên tầng 3, tầng 4 của một ngôi nhà đang xây dựng.
Giàn giáo được dựng lên đơn giản bằng những tấm mảnh tre và luồng, không có lưới an toàn chung quanh.
Bản thân những người thợ cũng không được trang bị bất kỳ dụng cụ bảo hộ lao động nào. Ông chủ đấy là thường thường là người ta phải ví dụ như là trước khi mình làm thì những kể cả những cái về cái an toàn lao động ấy, là mình phải ví dụ như là có những cái dây để bảo hiểm cho người ta, để người ta neo.
Người ta có xảy ra cái chuyện gì nó đỡ. Chứ còn mà nhiều lúc như này tôi thấy rất chi là vất vả mà. Tầng trên tầng 5, đấy, cao giá lên tầng 5 mà chẳng may mà nó sơ suất ra là nói chung là thứ nhất là thiệt bản thân mình đó, thứ hai nữa là đến những người người ta sử dụng mình.
Người ta cũng phải bị ảnh hưởng.
Nhiều người thợ xây coi việc leo trèo, làm việc treo leo trên những tầng cao mà không có bất cứ thiết bị bảo hộ nào là việc bình thường.
Lâu dần sẽ thành quen.
Chính tâm lý chủ quan của cả chủ thầu và thợ là nguyên nhân dẫn đến nhiều vụ tai nạn lao động đáng tiếc xảy ra.
Thì bây giờ nếu mà ra giá ngoài thì nó nguy hiểm, thì thôi tính mạng thì thôi không có phải đi làm thôi, biết làm nào.
Thôi chỉ có thôi bây giờ gia đình mà nó có mua lưới cho thì căng, mà không có thì cứ ráng mà bắt mà làm thôi.
Không có hợp đồng lao động, không được chủ sử dụng lao động đóng bất kỳ loại bảo hiểm nào.
Khi không may xảy ra tai nạn, những người thợ xây dựng tự do phải gánh chịu hết hậu quả.
Các cơ quan quản lý nhà nước về lao động, tổ chức công đoàn cũng khó đứng ra bảo vệ quyền lợi chính đáng của người lao động trong những trường hợp này.
Hơn ai hết, những người lao động cần phải tự nâng cao ý thức về bảo đảm an toàn cho chính bản thân mình.